Thông tin từ Ủy ban Di sản Thế giới UNESCO cho biết, UNESCO đã tiến hành bỏ phiếu công nhận Hà Nội là thành phố sáng tạo cùng với 65 thành phố khác trên thế giới.
Cùng với Hà Nội, 65 thành phố sáng tạo khác cũng được ghi danh đợt này.
Như vậy, đến thời điểm hiện tại, tổng mạng lưới thành phố sáng tạo được UNESCO công nhận đã lên tới con số 200.
Theo hồ sơ, Hà Nội là thành phố có cơ cấu số dân vàng, 51,7% dân số trẻ, có một cộng đồng sáng tạo mới mẻ phong phú, gồm các nhà thiết kế, nghệ sĩ, nhà đổi mới khoa học công nghệ và các không gian sáng tạo trên toàn thành phố.
Lĩnh vực thiết kế của Hà Nội không chỉ có bề dày hình thành và phát triển, mà hơn thế còn có sự giao thoa, sáng tạo của nhiều nền văn hóa khác nhau.
Điển hình những dấu ấn đầu tiên của thiết kế tại Hà Nội vẫn có thể được nhìn thấy trong nhiều công trình kiến trúc có lịch sử lâu đời như Hoàng thành Thăng Long.
Cho đến hiện đại như cầu Nhật Tân.